Năm 2020 có hơn 900.000 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông, trong đó.
Tỷ lệ dự thi bài tổ hợp khoa học tự nhiên chiếm 33%, tổ hợp khoa học xã hội chiếm 55%.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, lịch thi trung học phổ thông đến thời điểm hiện tại.
Vẫn diễn ra trong các ngày từ ngày tám đến ngày 10 tháng 8 năm 2020 và đến giờ này các phần công.
Việc chuẩn bị cho kỳ thi vẫn diễn ra bình thường, đúng tiến độ. Tuy nhiên, tại cuộc họp trực tuyến với.
Bộ Giáo dục và Đào tạo về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông chiều ngày 31 tháng 7, kiến nghị.
Của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Quảng Nam gây chú ý vì đề nghị không tổ chức.
Kỳ thi do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19. Trước những ý kiến trên, Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ chủ trì hội nghị đã cho rằng các địa phương cần bình tĩnh, vừa chuẩn bị những công việc còn lại.
Của kỳ thi, vừa theo dõi sát diễn biến dịch để cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế tham mưu Thủ tướng.
Chính phủ có giải pháp phù hợp. Việc quan trọng cần làm ngay là các địa phương cần thực hiện nghiêm.
F0 là bệnh nhân nên không thi, F1 thi tại cách ly hoặc điểm thi riêng, F2 có thể thi ở phòng riêng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có lẽ đối với các thí sinh, phụ huynh và cả các thầy cô giáo đều.
Quan tâm nhất lúc này là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ tổ chức thi như thế nào.
Để đảm bảo an toàn cho thí sinh và những người có liên quan, đặc biệt là đối với những địa phương.
Đang là tâm dịch hiện nay. Để cùng giải đáp vấn đề này, mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc trao đổi.
Ngắn của biên tập viên Thúy Quỳnh cùng với ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những cái phương án chuẩn bị như thế nào cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay?
Bộ Giáo dục Đào tạo có một số những cái gợi ý cụ thể như sau.
Thứ nhất là Sở Giáo dục Đào tạo, ban chỉ đạo thi cấp tỉnh phối hợp với ngành y tế.
Với ban chỉ đạo thi cấp tỉnh và ban chỉ đạo cấp tỉnh phòng chống dịch Covid 19.
Để mà phân loại được các học sinh theo các nhóm F0.
như vậy chúng ta chia sẻ

Thì tùy thuộc vào những đối tượng này mà chúng ta sẽ có những cái hình thức xử lý khác nhau.
Thứ nhất là đối với các học sinh thuộc diện F0, các em phải đi điều trị, không thể dự thi được.
Thì các em sẽ được căn cứ theo quy chế hiện hành để mà xét đặc cách, xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thế còn trong số đó, những em nào mà có nguyện vọng xét tuyển vào giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ chỉ đạo các cơ sở giáo dục đại học sẽ có các cái phương thức tuyển sinh phù hợp.
Theo tinh thần tự chủ của các trường để mà có thể là đáp ứng được cái quyền lợi cao nhất của các thí sinh này.
Thế còn đối với các thí sinh thuộc diện F1 thì các em cách ly ở một cái vùng cách ly.
Thế thì tùy thuộc vào số lượng, tùy thuộc vào điều kiện cụ thể.
Thì ban chỉ đạo thi cấp tỉnh sẽ tổ chức các điểm thi.
Có thể là điểm thi ngay tại khu vực cách ly hoặc là một cái điểm thi khác lân cận với khu cách ly.
Để tổ chức thi cho các em thí sinh thuộc diện F1.
Thế còn đối với các thí sinh thuộc diện F2 thì cũng căn cứ vào cái số lượng thí sinh này.
Thì có thể là tổ chức một điểm thi mới cho các thí sinh thuộc diện F2.
Hoặc là tổ chức tại một cái phòng thi dự phòng tại các điểm thi đã thiết lập.
Trong tất cả các cái mô hình tổ chức như vậy thì phải tuân thủ một số nguyên tắc.
Là bảo đảm an toàn tuyệt đối về sức khỏe cho học sinh, cán bộ, giáo viên tham gia tổ chức kỳ thi này.
Thứ hai là phải thực hiện các cái giải pháp bảo đảm an toàn như là khử khuẩn trước và sau.
Đối với các cái điểm thi dành cho đối tượng là F2 và F1.
Rồi thì thực hiện các giải pháp của ngành y tế cho phòng chống dịch.
Và thứ ba nữa là dù bất kỳ tổ chức trong điều kiện nào.
Thì vẫn tổ chức một kỳ thi đúng quy chế.
Có nghĩa là phải bảo đảm nghiêm túc, tuyệt đối không để xảy ra gian lận thi cử.
Vâng, vậy thì trong các tình huống như làm thế nào để chúng ta có thể đảm bảo được chất lượng của kỳ thi?
Và cũng như là công tác đảm bảo an ninh cho cả lực lượng coi thi ạ?
Thứ nhất là đối với các học sinh thuộc diện F1 và F2 mà đi thi.
Thì đề nghị các địa phương có phương án để mà có phương tiện đưa đón các em đến nơi thi.
Và thi xong trở về địa điểm cách ly hoặc là trở về nhà.
Bảo đảm được an toàn.
Thứ hai nữa là đối với cán bộ giáo viên rồi thì các chiến sĩ công an.
Các bộ phận bảo vệ tham gia cái kỳ thi này tại các điểm thi.
Thì cũng sẽ phải thực hiện các cái biện pháp để bảo đảm an toàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đặc biệt là nếu như mà tổ chức coi thi ở cái khu vực đối với thí sinh F1, F2.
Thì nên sử dụng các cái áo phòng hộ theo quy định quy chuẩn của Bộ Y tế.
Cho đến hiện nay thì với tình huống hiện nay và với những kịch bản.
Thì chúng tôi vẫn đang tính toán nhiều phương án.
Nhưng phương án ưu tiên.
Bảo đảm tính nhân văn và cho bảo đảm cho đến giờ phút này.
Thì chúng ta vẫn tính toán theo cái phương án như đã nói ở trên.
Còn tùy tình hình cụ thể chi tiết.
Thì tất nhiên trong trường hợp những tình huống cụ thể.
Thì Bộ Giáo dục, Bộ Y tế sẽ báo cáo những cơ quan có thẩm quyền.
Để chúng ta có những giải pháp phù hợp.
Có thể nói lúc này ngành giáo dục đang phải căng mình để thực hiện nhiệm vụ kép.
Đó là vừa bảo đảm kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đúng quy chế.
Vừa bảo đảm an toàn phòng dịch.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao của lãnh đạo các địa phương.
Ban chỉ đạo thi các tỉnh thành phố.
Cùng sự đồng lòng của học sinh, phụ huynh và toàn thể nhân dân.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hành hai nghìn hai mươi
Vẫn sẽ có thể diễn ra an toàn tuyệt đối cả về an ninh.
An toàn sức khỏe, nghiêm túc và công bằng.
Mong rằng các sĩ tử sẽ bình tĩnh tự tin để chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi.